Trưa nay 16 tháng 11, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã tới sân bay không quân Hoàng gia Thái Lan Don Mueang, thủ đô Bangkok, bắt đầu thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Và tham dự hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC lần thứ 29.
Thủ tướng Prayuth Chan o cha và phu nhân ra tận sân bay đón Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Lễ đón tại sân bay có đội tiêu binh danh dự quân đội Hoàng gia Thái Lan đứng hai bên thảm đỏ.
Cùng lúc, 21 phát đại bác vang lên chào mừng.
Đây là nghi thức đặc biệt, thể hiện sự coi trọng của Thái Lan đối với chuyến thăm của Chủ tịch nước và phu nhân.
Cùng đoàn cấp cao Việt Nam, đối tác quan trọng hàng đầu của Thái Lan trong khu vực ASEAN, khuôn khổ hợp tác Mekong.
Đồng thời cũng cho thấy vai trò chủ nhà Thái Lan, đối tác trách nhiệm, tin cậy, uy tín của Việt Nam.
Trong diễn đàn hợp tác kinh tế APEC.
Đón Chủ tịch nước.
Cùng phu nhân và đoàn cấp cao Việt Nam tại sân bay còn có nhiều quan chức chính phủ và đại sứ Thái Lan tại Việt Nam.
Về phía Việt Nam có đại sứ Việt Nam tại Thái Lan cùng đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Chuyến thăm chính thức Thái Lan của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân diễn ra trong bối cảnh hai nước.
Vừa kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2021 và đang hướng tới kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược năm 2023.
Chuyến thăm được kỳ vọng sẽ.
Làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giữa hai nước.